Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và xe tải trên tuyến đường tránh Nam Hải Vân.
Xảy ra vào dạng sáng nay. Hiện các bác sĩ tại bệnh viện Đà Nẵng đang khẩn trương cấp cứu cho hàng chục nạn nhân của vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, sáng nay Bệnh viện Đà Nẵng tiếp nhận 20 nạn nhân từ vụ tai nạn giao thông hàng loạt xảy ra tại đường tránh Nam Hải Vân.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay tại tuyến đường tránh Nam Hải Vân, đoạn gần trạm kiểm dịch động vật Kim Liên.
Xe khách mang biển kiểm soát 37B 02006 đi từ Tây Nguyên ra Bắc đã vượt và va chạm với xe khách biển kiểm soát 93B 01129 nên mất lái.
Tiếp tục đối đầu với xe tải biển kiểm soát 76C 96115 đang chạy hướng ngược lại. Hậu quả tài xế xe khách 37B 02006 tử vong tại chỗ, 12 người khác bị thương.